Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phá thành công đường dây ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 26 bánh heroin.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 27 tháng 4 tại km 62+500 quốc lộ 1A thuộc thôn Minh Khai, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Chu Văn Ninh, sinh năm 1985.
Trú tại thôn Tây Sơn, xã Long Sơn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, khi đang trên xe khách di chuyển hướng Hà Nội Lạng Sơn. Tang vật thu giữ gồm 26 bánh heroin, hai điện thoại di động và một số vật chứng khác.
Qua đấu tranh khai thác, tổ công tác đã bắt giữ thêm hai đối tượng Vương Văn Trưởng sinh năm 1974 và Hứa Viết Chấn sinh năm 1972, cùng trú tại xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn có liên quan trong đường dây.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Nhau dàn cảnh đánh ghen, lấy dao lam dọa nạn nhân trong nhà nghỉ để cướp 1,9 lượng vàng. Nguyễn Thị Phượng 39 tuổi và Nguyễn Thị Thanh Tâm 47 tuổi cùng trú tại huyện Cờ Đỏ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ việc còn có Nguyễn Văn Bặn, trú tại huyện Cờ Đỏ, nhưng người này đã nhảy lầu tử vong.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Bặn đã có vợ là Trương Thị Lệ nhưng sống chung như vợ chồng với Phượng.
Gần đây bạn quen với một người phụ nữ khác.
Vào trưa ngày 19 tháng 4, Bặn cùng với người phụ nữ trên đến thuê phòng nghỉ.
Phượng cùng Tâm bất ngờ xông vào đánh ghen.
Cả hai đe dọa dùng dao lam rạch mặt để cướp số nữ trang khoảng 1,9 lượng vàng cùng chiếc điện thoại di động.
Gây án xong, Phượng mang số vàng này đi cất giấu, còn điện thoại đưa bạn giữ.
Sau đó cơ quan công an đã mời những người liên quan đến để làm việc.
Đến tiệm vàng, giả vờ mua vàng, sau đó dùng búa đập vỡ kính tủ rồi cướp đi 4 sợi dây chuyền.
Vụ cướp tiệm vàng với thủ đoạn táo tợn này vừa xảy ra vào trưa ngày hôm nay trên địa bàn xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa của tỉnh Phú Yên.
Khoảng 12 giờ, lợi dụng lúc chủ tiệm vàng Ngọc Kim Cúc có địa chỉ trên tuyến đường quốc lộ 25 thuộc thôn Đông Lộc, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa đang nghỉ trưa.
Một đối tượng bất ngờ xông vào tiệm vàng, dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp vàng bỏ chạy.
12 giờ rưỡi là mình đang nằm coi tiệm, nằm cái võng á, khuất dưới cái tủ quang, thì đối tượng vô đập cái tủ, đập một cái thôi là nó bở cái tủ, là đối tượng gom vàng.
Lúc đó hình như đối tượng muốn gom thêm nữa, lúc đó mình phản xạ hai đối tượng với mình chống cự.
Đối tượng lấy cái súng điện bắn nhà mình, thì lúc đó bắn ngẽ ra, rồi bắt đầu giằng co, đối tượng gom gian, đối tượng chạy.
Trước khi tẩu thoát, đối tượng dùng súng điện tự chế, khống chế, đe dọa tính mạng chủ tiệm.
Tuy nhiên, nghe tiếng hô hoán của chủ tiệm vàng Ngọc Kim Cúc, một số người dân ở gần đó đã ập đến vây bắt kẻ cướp cùng với tang vật rồi dẫn giải đến công an xã Hòa Thắng.
Nghe tiếng chi hô, một số người dân đã dũng cảm truy đuổi và bắt được.
Đối tượng cùng tang vật là 4 sợi dây chuyền vàng chỉ sau 30 phút truy đuổi. Thì lúc đấy em chạy xuống thì thấy ông tiệm vàng tay máu me rồi chỉ về hướng bên kia đường. Thì lúc này em nhìn qua thì thấy thanh niên đang cầm một bên thì cầm súng điện, một bên thì cầm vàng, một bên thì cầm vàng. Ông tiệm vàng thì hô cướp cướp cướp. Thì lúc đấy em chạy lại.
Khi nghe Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi thông báo tình hình công tác của Đại sứ quán, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chúc mừng cán bộ, nhân viên Đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Trung Quốc đã nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tích cực góp phần thúc đẩy quan hệ tốt đẹp Việt Nam Trung Quốc.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã thông tin một số nét khái quát về công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân thời gian qua, nhất là công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đảm bảo an ninh, an toàn cho các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, các hội nghị quốc tế được tổ chức tại Việt Nam.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống Việt Nam Trung Quốc không ngừng được mở rộng và phát triển trên các lĩnh vực.
đồng chí thứ trưởng nguyễn văn thành đã thông tin một số nét khái quát về công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân thời gian qua nhất là công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm đảm bảo an ninh trật tự của đất nước các hội nghị quốc tế được tổ chức tại việt nam
Và các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.